Do ảnh hưởng của xâm nhập mặn, hàng nghìn hecta lúa đông xuân tại hạ lưu khu vực sông Vu Gia, Thu Bồn, tỉnh Quảng Nam.
Đang đứng trước nguy cơ thiếu nước sản xuất nghiêm trọng.
Hiện ngành nông nghiệp địa phương đang triển khai cấp bách các biện pháp ngăn mặn, chống hạn.
Trạm bơm đặt ven sông Thu Bồn này được thiết kế để cung cấp nước cho hơn 650 hecta lúa và hoa màu.
Tuy nhiên, gần 20 ngày nay không thể vận hành được do cửa thu nước bị nhiễm mặn.
Không đủ nước tưới, hơn 100 hectare lúa đông xuân đang trong thời kỳ đẻ nhánh.
Chuẩn bị làm đồng tại đây đang trong tình trạng thiếu nước nghiêm trọng, có khả năng mất trắng.
Đây là điều người nông dân khu vực hạ lưu sông Thu Bồn chưa từng nghĩ đến.
Bởi thông thường tình trạng này chỉ xảy ra vào cuối mùa vụ.
Do phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn nước từ các sông, hiện người dân chỉ biết chờ mưa.
Bởi nhiều diện tích lúa tại đây không có nguồn tưới dự phòng nào khác.
Chưa có năm nào mà khó khăn như năm 2020 này.
Vụ đông xuân này thì ngay từ đầu vụ thì cây lúa ở giai đoạn mới 30 ngày.
Nhưng mà hiện nay tình hình độ mặn ở trên sông có lúc đo ở thời điểm là trên 1,6 phần nghìn.
Việc lấy nước để tưới là không thực hiện được.
Để ứng phó với tình trạng xâm nhập mặn diễn ra ngay trong vụ đông xuân.
Tỉnh Quảng Nam đã triển khai hàng loạt các biện pháp công trình và phi công trình.
Như đắp đập ngăn mặn, sử dụng nguồn nước tại các hồ thủy lợi để tưới cho cây lúa.
Tại cầu Cao Lâu đã lên 16 phần nghìn.
Nên là cái việc lấy nước trực tiếp trên sông Thu Bồn là không thể lấy được.
Mà chủ yếu chúng tôi hiện nay đang cung cấp nước cho bà con là dùng nước hồi quy của hồ Phú Ninh.
Chúng tôi phải sử dụng cái kho nước trong hồ rất là lớn.
Tính đến điểm này thì gần như là chúng tôi cân đối là thấy rất là lo lắng cho cái năm sản xuất 2020.
Vụ đông xuân thì chắc chắn là nguồn nước sẽ đảm bảo.
Tuy nhiên cái phần nguồn nước còn lại trong kho nước.
Để dành cho vụ hè thu thì cần phải tính toán lại.
Năm ngoái, hạn mặn đã làm ảnh hưởng tới hơn 3.000 hecta lúa.
Gây thiệt hại lớn cho ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Nam.
Nếu địa phương không có những giải pháp cấp bách.
Rất có thể tình trạng này sẽ tiếp tục xảy ra khi lượng nước tại các hồ chứa phía thượng nguồn.
Hiện đang thấp hơn mức trung bình nhiều năm.